Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức vừa được cập nhật trong bản tin thời sự 120 giây. Đội 2 Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên vừa phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt hai đối tượng, tang vật thu giữ một bánh heroin. Tại khu vực bản Ten Lúa, xã Núa Ngam, huyện Điện Biên, lực lượng công an phát hiện hai đối tượng là Vừ A Dính cùng và A Sỉnh điều khiển xe mô tô có nhiều biểu hiện bất minh.
Tiến hành kiểm tra người đối tượng và A Sỉnh phát hiện một bánh heroin có trọng lượng khoảng 350 gram.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên tại khu vực biên giới Việt Lào, đang trên đường mang về thành phố Điện Biên Phủ để tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Với thủ tục hết sức đơn giản, chỉ cần giấy chứng minh nhân dân hoặc sổ hộ khẩu.
Là người vay có thể mượn được từ 2 triệu 500 nghìn đồng đến 50 triệu đồng bằng lãi suất cắt cổ.
Do đó, nhiều người nghèo ở Cần Thơ đã vô tình trở thành con nợ của các đối tượng cho vay nặng lãi.
Hôm nay cơ quan công an cho biết đã tạm giữ hai đối tượng là Hồ Văn Mãi và Trần Toàn Em để điều tra về hành vi cho vay nặng lãi.
Theo lời khai của các nạn nhân, nhóm đối tượng này cho vay với giá cắt cổ.
Nếu vay khoảng 10 triệu đồng thì mỗi ngày phải nộp tiền lãi 200.000 đồng.
Hiện vụ việc đang được ngành chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an thành phố Hà Giang vừa phát hiện bắt giữ vụ vận chuyển lâm sản trái phép.
Lái xe là Nguyễn Văn Hữu điều khiển xe ô tô tải biển kiểm soát 23C.
Trên xe chở 175 khúc gỗ nghiến dạng thớt có kích thước là 30 x 40 cm.
Đây là loại gỗ nhóm 2A thuộc danh mục.
Cấm khai thác vận chuyển trái phép.
Qua kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ nguồn gốc xuất xứ của gỗ.
Không có giấy cấp phép vận chuyển của các cơ quan chức năng.
Một đối tượng vận chuyển pháo nổ vừa bị phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Thu giữ 12 kg pháo nổ được cất giấu tinh vi bên trong chiếc vali du lịch.
Lực lượng cảnh sát cơ động phát hiện nam thanh niên đang kéo một vali du lịch có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện có 3 hộp pháo liên hoàn loại 44 quả.
Hộp pháo liên hoàn loại 36 quả và 57 quả pháo ông sư do Trung Quốc sản xuất có trọng lượng là 12 kg.
Đối tượng khai nhận đã mua số pháo trên tại Trung Quốc để sử dụng và bán để kiếm lời dịp Tết.
Tại Quảng Ngãi vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm 4 người bị thương nặng.
Rạng sáng ngày hôm nay tại thôn An Điềm 1, xã Bình Trương, huyện Bình Sơn.
Xe máy do anh Lê Mạnh Hùng điều khiển.
Lê Mạnh Hà đã đối đầu một xe máy khác do Trần Văn Huy chở đằng sau Phạm Văn Cường.
Vụ tai nạn đã làm 4 thanh niên trên xe bị thương nặng, hai xe máy bị hư hỏng.
Vào khoảng 12 giờ ngày hôm nay cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Tại quốc lộ 27 thuộc địa bàn xã Phú Sơn, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Chiếc xe tải chở hàng trăm thùng mật ong di chuyển từ Đắk Lắk sang Lâm Đồng.
Khi đến đoạn cua gấp, xe đã bị lật.
Ngay khi tai nạn xảy ra, người dân trong khu vực.
Đã hỗ trợ cứu nạn, đưa 5 người bị tai nạn trong xe đi cấp cứu.
Trong đó có 3 người bị thương nặng.